Theo báo cáo của Văn phòng Bộ Công an, trong 3 ngày nghỉ lễ Quốc khánh.
Toàn quốc đã xảy ra 73 vụ tai nạn giao thông, làm chết 57 người, 46 người bị thương.
Trong đó riêng ngày hôm nay ngày 2 tháng 9, toàn quốc đã xảy ra 23 vụ tai nạn giao thông.
làm chết 16 người và bị thương 20 người.
Theo đánh giá chung, tình hình trật tự an toàn giao thông trong 3 ngày nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 được bảo đảm.
Cơ bản đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân, tai nạn giao thông giảm số vụ và số người bị thương.
So với cùng kỳ năm 2018, không xảy ra tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Trong 3 ngày nghỉ lễ, đường dây nóng của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã tiếp nhận và xử lý.
Cuộc gọi và tin nhắn phản ánh của người dân. Các thông tin phản ánh chủ yếu về tình trạng vi phạm.
Trong hoạt động kinh doanh vận tải hành khách bằng ô tô mà chủ yếu là tình trạng chở quá số lượng.
Nhồi nhét hành khách, tăng giá vé trái quy định.